Trước thông tin vaccine AstraZeneca phòng COVID-19 đang bị cáo buộc gây ra tác dụng hiếm gặp.
Có khả năng dẫn đến đông máu. Đại diện Bộ Y tế cho rằng đây là tác dụng phụ mà Việt Nam khi tổ chức.
Tiêm vaccine COVID-19 của AstraZeneca cũng đã được cảnh báo. Người từng tiêm vaccine COVID-19.
AstraZeneca không nên lo lắng. Đại diện Bộ Y tế Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết, thời điểm tiêm vaccine covid mười chín.
Bộ Y tế đã xây dựng quy trình tiêm chủng, người tiêm phải đo huyết áp, khám sàng lọc trước khi tiêm.
Theo dõi sau tiêm tại điểm tiêm. Sau đó, Bộ Y tế điều chỉnh dần khi theo dõi thấy vaccine không.
Gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe. Thời gian đầu chỉ tiêm tại cơ sở y tế.
Sau đó triển khai rộng hơn. Người từng tiêm vaccine COVID-19 của hãng dược AstraZeneca.
Cách đây 2 đến 3 năm không nên hoang mang, lo lắng bởi vaccine chỉ có tác dụng trong vòng một năm.
Thông tin AstraZeneca thừa nhận vaccine COVID-19 có thể gây cục máu đông.
Kem giảm tiểu cầu khiến nhiều người dân băn khoăn lo lắng.
Dù hãng dược này khẳng định đây là trường hợp rất hiếm.
Tổ chức Y tế Thế giới từng nêu rõ, tác dụng phụ rất hiếm gặp sau tiêm vaccine AstraZeneca là.
Huyết khối kèm hội chứng giảm tiểu cầu có thể gây ra tình trạng đông máu bất thường nghiêm trọng.
Vaccine COVID-19 do Đại học Oxford và tập đoàn dược AstraZeneca nghiên cứu sản xuất.
ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Vaccine lần đầu tiên được cấp phép sử dụng trong chương trình tiêm chủng tại Vương quốc Anh.
Và được đưa vào tiêm chính thức từ ngày 4 tháng 1 năm 2021.
Sau đó, loại vaccine này được cấp phép sử dụng tại hơn 70 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Đây cũng là một trong ba loại vaccine đầu tiên được Tổ chức Y tế Thế giới thông qua chấp nhận sử dụng.
Trong trường hợp khẩn cấp từ ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Tại Việt Nam, trong thời gian đoạn đầu xảy ra dịch covid mười chín.
Việt Nam đã đặt mua của AstraZeneca 30 triệu liều vaccine.
Sau đó, Việt Nam cũng tiếp nhận một lượng vaccine AstraZeneca qua các chương trình, tổ chức tài trợ.
Số vaccine này đã góp phần vào thành công trong chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Nhằm kiểm soát dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Vaccine covid mười chín có hiệu quả trong phòng bệnh và các biến chứng do covid mười chín gây ra.
Giảm tỷ lệ mắc bệnh nặng và tử vong.
Theo hướng dẫn mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới.
Có ba đối tượng ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín là người cao tuổi từ 50 tuổi trở lên.
Có bệnh lý nền.
Tiêm nhắc lại vào thời điểm 9 đến 12 tháng sau mũi cuối cùng.
Sau đó là phụ nữ mang thai và người chưa tiêm mũi vaccine nào.
Trước sự quan tâm của nhiều người về việc vaccine COVID-19 của AstraZeneca có thể gây đông máu.
Chuyên gia nghiên cứu dịch tễ học Nguyễn Thu Anh, giám đốc Viện Đại học Sydney Việt Nam.
Giáo sư y tế công cộng tại Đại học Sydney, nhấn mạnh rằng vaccine COVID-19 có thể gây đông máu.
Nhưng với tỷ lệ rất thấp và chỉ với vaccine được sản xuất từ adenovirus.
AstraZeneca CNC. Theo.
Tổng kết của chương trình tiêm chủng mở rộng GAVI, 250.000 người Anh mới có một người bị.
Đây không phải là thông tin mới và ngay từ đầu năm 2021, AstraZeneca đã thông tin về những biến chứng này.
Vậy những người đã tiêm vaccine AstraZeneca rồi có bị cục máu đông hay không?
Chuyên gia Nguyễn Thu Anh khẳng định cục máu đông chỉ xảy ra trong 2 tuần sau tiêm nhưng là tác dụng phụ rất hiếm gặp.
Trong khi đợt cuối tiêm vaccine này của hầu hết người Việt Nam đều đã cách đây nhiều tháng.
Thậm chí nhiều năm nên không còn có thể bị đông máu nữa.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh phân tích cơ chế gây đông máu của vaccine.
Tiêm vaccine vào người chỉ loại làm từ adenovirus, vaccine kích hoạt tiểu cầu, một loại tế bào máu trong cơ thể người.
Tiểu cầu giải phóng ra PF4, một loại protein.
Ở vài người, cơ thể họ có phản ứng miễn dịch bất thường.
Nhiều nghiên cứu cho thấy tình trạng này liên quan tới yếu tố gen gặp nhiều ở người châu Âu.
Hầu hết mọi người khi tiêm vaccine không có kháng thể này.
Nhưng ở một số người, kháng thể hình thành có thể bám vào PF4 giống như keo siêu dính tạo thành các cấu trúc lớn.
Được gọi là phức hợp miễn dịch gây ra cục máu đông.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh thông tin, hết vaccine, tiểu cầu trở về bình thường, không có PF4 thì không bị cục máu đông.
Đặc biệt, chuyên gia Nguyễn Thu Anh lưu ý, cục máu đông không chỉ xuất hiện sau tiêm vaccine AstraZeneca.
Mà những người mắc COVID-19 cũng có thể bị, thậm chí vào thời điểm 6 tháng sau khi mắc mới xảy ra.
Do đó, nếu ai không may thì dù không tiêm vaccine cũng có thể bị cục máu đông do COVID-19.
Nhưng hiện nay COVID-19 đã biến thể rất nhẹ và không còn ai tiêm vaccine nữa.
Nên khả năng này cũng khó có thể xảy ra.
Về câu hỏi tại sao bây giờ nhiều người đột quỵ có phải do đã từng tiêm vaccine hay không?
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh giải thích, nếu do tiêm vaccine thì người tiêm phải bị đột quỵ từ lâu.
Chứ không phải xuất hiện tại thời điểm này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cũng nhấn mạnh.
Thông tin về vaccine COVID-19 của AstraZeneca có thể gây cục máu đông.
Chỉ là tổng kết của thế giới khi sản xuất vaccine theo công nghệ đó.
Người mắc COVID-19 nặng cũng hiếm khi xảy ra tình trạng đông máu.
Mà cũng chỉ xảy ra trong vòng 90 ngày sau tiêm.
Bác sĩ Khanh thông tin thêm, đây chỉ là yếu tố để nhóm chống vaccine lấy làm cớ.
Cũng trong hôm nay mùng 5 tháng 5, Sở Y tế Tp Hcm cũng đã lên tiếng tình trạng xuất hiện.
Cục máu đông sau tiêm vaccine COVID-19 AstraZeneca từng được ghi nhận và có tỷ lệ rất thấp.
Tháng 4 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA đã phân tích các trường hợp.
Có dối loạn đông máu sau tiêm vaccine COVID-19 tại châu Âu.
Trong khoảng 25 triệu người thì có hơn 80 người có cục máu đông.
Ủy ban an toàn của EMA đã kết luận rằng biến chứng rối loạn đông máu là sự cố bất lợi.
Rất hiếm gặp sau khi tiêm vaccine AstraZeneca.
Một báo cáo của Bộ Y tế Australia công bố ngày 12 tháng 1 năm 2024 cho biết tỷ lệ xuất hiện.
Cục máu đông kèm theo hội chứng giảm tiểu cầu sau khi tiêm vaccine AstraZeneca.
Từ 4 đến 42 ngày sau liều đầu tiên, với tỷ lệ là 2 trên 100.000 người được tiêm chủng.
Sau liều thứ hai là 0,3 trên 100.000 người được tiêm và cũng được nhận định đây là sự cố rất hiếm gặp.
Tình trạng xuất hiện cục máu đông kèm theo giảm tiểu cầu sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Của AstraZeneca và Johnson Johnson được ghi nhận trong báo cáo của các cơ quan quản lý dược.
Và tổ chức giám sát an toàn vaccine tại nhiều nước.
WHO đã yêu cầu cảnh giác theo dõi, phát hiện sớm và xử lý kịp thời những biến cố hiếm gặp.
Ở người sau tiêm vaccine covid mười chín nghi ngờ giảm tiểu cầu, cục máu đông, miễn dịch.
Đông máu giải rác trong lòng mạch, cục máu đông tĩnh mạch não.
Biểu hiện lâm sàng thường xảy ra trong khoảng từ 4 đến 42 ngày sau khi tiêm.
Tỷ lệ đông máu dường như ít xảy ra ở người trên 60 tuổi, chỉ khoảng 0,2 đến 1 triệu liều tiêm đầu.
Biến chứng đông máu sau tiêm phụ thuộc vào yếu tố di truyền, bệnh nền, lối sống và thuốc đang dùng.
Do đó, EMA kết luận chuẩn y tiếp tục sử dụng vaccine AstraZeneca cùng với xây dựng các khuyến cáo.
Về tư vấn, phát hiện và điều trị các biến chứng có thể xảy ra.
Ngày 22 tháng 4 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chẩn đoán và điều trị hội chứng.
Tiểu cầu, cục máu đông sau tiêm vaccine covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm hơn 9 triệu liều vaccine AstraZeneca và không hề ghi nhận trường hợp nào xuất hiện cục máu đông sau tiêm.
Sở Y tế tp hcm thông tin, như vậy tình trạng xuất hiện cục máu đông là một sự cố hiếm gặp sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Phần lớn xảy ra trong 28 ngày và có một số ít trường hợp xảy ra sau 42 ngày.
Tình trạng này hoàn toàn có thể điều trị, do đó việc lo lắng bị rối loạn đông máu do đã từng tiêm vaccine COVID-19 là không có cơ sở.
Trước đó, hãng dược phẩm AstraZeneca đang phải đối mặt với một vụ kiện tập thể.
Trong đó cáo buộc rằng vaccine của công ty này được phát triển với sự cộng tác của Đại học Oxford có thể dẫn đến tử vong và tổn thương nghiêm trọng.
Cuộc chiến pháp lý được khởi xướng bởi Jamie Scott, người bị cục máu đông khiến ông bị tổn thương não sau khi tiêm vaccine COVID-19 vào tháng 4 2021 giữa đại dịch COVID-19.
Ông Scott đang yêu cầu bồi thường vì tuyên bố rằng vaccine của AstraZeneca bị lỗi và kém an toàn hơn dự kiến.
AstraZeneca đã phủ nhận cáo buộc này.
Vào tháng 5 năm 2023, AstraZeneca khẳng định rằng chúng tôi không chấp nhận rằng TTS, tức hội chứng huyết khối kèm giảm tiểu cầu, là do vaccine ở cấp độ chung gây ra.
Theo trích dẫn của báo The Daily Telegraph, TTS là một tình trạng hiếm gặp, trong đó một người phát triển cục máu đông có thể làm giảm lưu lượng máu.
Khi kết hợp với số lượng tiểu cầu thấp gây khó khăn cho việc cầm máu.
Các triệu chứng của TTS bao gồm đau đầu dữ dội và đau bụng.
Bất chấp những lời phủ nhận trước đó, AstraZeneca cho biết trong các tài liệu đệ trình lên Tòa án tối cao Vương quốc Anh vào tháng 2.
Thừa nhận rằng trong một số trường hợp rất hiếm gặp, vaccine của AstraZeneca có thể gây ra TTS, cơ chế nhân quả chưa được xác định rõ.
Theo Telegraph, công ty dược này cho biết thêm, hơn nữa TTS cũng có thể xảy ra trong trường hợp không tiêm vaccine của AstraZeneca hoặc bất kỳ loại vaccine nào khác.
AstraZeneca khẳng định dữ liệu hiện có cho thấy loại vaccine này có hồ sơ an toàn có thể chấp nhận được.
và các cơ quan quản lý trên tài liệu đề nghị
Trên toàn thế giới luôn tuyên bố rằng lợi ích của việc tiêm chủng lớn hơn nguy cơ xảy ra các tác dụng phụ tiềm ẩn cực kỳ hiếm gặp.
Hàng chục quốc gia phương Tây đã đình chỉ sử dụng vaccine của AstraZeneca vào mùa xuân 2021 vì lo ngại nó có thể khiến một số bệnh nhân hình thành cục máu đông.
Vào thời điểm đó, người đứng đầu chiến lược vaccine của cơ quan dược phẩm châu Âu EMA, ông Marco Cavaleri.
Nói rằng có mối liên hệ rõ ràng giữa việc tiêm vaccine AstraZeneca và cục máu đông trong não.
Nhưng luôn khẳng định rằng lợi ích của việc tiêm vaccine vẫn lớn hơn rủi ro.
Theo dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới, vaccine ngừa virus SARS-CoV-2 của AstraZeneca có hiệu quả 72.
Theo công ty này, tính đến tháng 4 2021, hơn 17 triệu người đã tiêm loại vaccine này ở EU và Vương quốc Anh.
Với chỉ dưới 40 trường hợp mắc bệnh huyết khối được báo.